Với việc quản lý cơ sở dữ liệu của hơn 85 triệu người tham gia bảo hiểm y tế, trên 15 triệu người tham gia bảo hiểm xã hội.
Nhận thấy việc thực hiện khai báo y tế điện tử toàn quốc có ý nghĩa tích cực trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thời gian qua, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã thực hiện nhiều giải pháp hỗ trợ người tham gia.
Hiện Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã triển khai dịch vụ tin nhắn, thông báo mã số bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đến người tham gia.
Phục vụ cho việc khai báo y tế điện tử, đồng thời cũng hướng dẫn người dân tra cứu mã số này qua nhiều cách thức khác.
Với mã số bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cung cấp khi khai báo y tế điện tử.
Người dân sẽ giúp ngành y tế và các cơ quan chức năng có thêm thông tin về quá trình khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Được lưu trữ trên hệ thống giám định bảo hiểm y tế của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Qua đó cơ quan chức năng có thể biết được bệnh lý nền của người khai báo.
Phòng khi người này mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Được kịp thời điều trị đúng, hạn chế tử vong.